Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel đã lên tiếng chỉ trích quyết định của chính phủ Mỹ.
Về việc đình chỉ các giao dịch tài chính quốc tế tới Cuba của công ty chuyển tiền Western Union.
Theo Chủ tịch Cuba, thì quyết định này của Mỹ nhằm mục đích là hạn chế nguồn kiều hối đổ về đảo quốc Caribe.
Hãng chuyển tiền hàng đầu thế giới Western Union của Mỹ tuyên bố sẽ đình chỉ các giao dịch tài chính quốc tế tới Cuba.
Ngoại trừ các giao dịch xuất phát từ Mỹ với lý do gặp phải những khó khăn đặc biệt.
Của dịch vụ vận chuyển kiều hối từ các quốc gia ngoài Mỹ tới Cuba.
Điều đáng nói, Western Union là công ty duy nhất được Bộ Tài chính Mỹ cấp phép triển khai các dịch vụ chuyển tiền.
Từ khắp mọi nơi trên thế giới tới Cuba do sở hữu mạng lưới giao dịch cấp độ toàn cầu tới Cuba.
Chủ tịch Díaz Canel cho rằng đây là một biện pháp nữa nhằm chống lại nhân dân Cuba.
Cụ thể là biện pháp thứ 191 mà Washington áp đặt chống lại La Habana.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng tuyên bố giới hạn lượng kiều hối gửi về Cuba.
Theo đó, mỗi người chỉ được phép gửi về 1.000 đô la mỗi quý.